Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã diễn ra hội nghị phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo đảm an ninh quốc phòng địa bàn Tây Nguyên.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên.
Đồng chí Nguyễn Chí Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Điều phối vùng Tây Nguyên, đồng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Tây Nguyên Trần Lưu Quang nhấn mạnh.
Trong những năm qua, quán triệt thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Với sự vào cuộc của các bộ ngành, các tỉnh Tây Nguyên, sự tham gia tích cực của nhân dân, kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên có bước phát triển tích cực.
Giá trị văn hóa các dân tộc được bảo tồn, kế thừa và phát huy, thế trận quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân được củng cố, an ninh trật tự được bảo đảm.
Tuy nhiên, phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên vẫn chưa tương xứng với vị trí, vai trò tiềm năng lợi thế của vùng.
Để phát triển bền vững Tây Nguyên, người dân có cuộc sống ấm no hạnh phúc, củng cố vững chắc an ninh quốc phòng theo đúng mục tiêu, yêu cầu nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị đã đề ra.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định ban hành đề án phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng địa bàn Tây Nguyên.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm rất đặc biệt về mọi mặt đối với địa bàn các tỉnh Tây Nguyên, đã ban hành nhiều nghị quyết, kết luận.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các ban, bộ, ngành, địa phương thống nhất, đồng lòng, hành động quyết liệt, thực hiện cho được các quan điểm chỉ đạo, tập trung mọi biện pháp, nguồn lực, nỗ lực thực hiện có hiệu quả các chủ trương, giải pháp mới, đột phá để thực hiện các mục tiêu cụ thể trong đề án.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị cấp ủy, chính quyền, cán bộ, đảng viên các tỉnh Tây Nguyên huy động sức mạnh tổng lực thực hiện đề án, tận dụng các lợi thế để biến thành cơ hội phát triển, tự lực tự cường vươn lên.
Cấp ủy, chính quyền các tỉnh phụ cận phối hợp chặt chẽ với các tỉnh Tây Nguyên trong triển khai đề án của chính phủ, tăng cường hợp tác, liên kết phát triển du lịch, hệ thống hạ tầng giao thông, thu hút đầu tư, khai thác hiệu quả điều kiện tự nhiên, nguồn nhân lực, sinh thái sẵn có độc đáo của Tây Nguyên.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam Reha Denemek.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chào mừng ngài Reha Denamek và các đại diện Thổ Nhĩ Kỳ sang thăm và làm việc tại Việt Nam trong bối cảnh hai nước vừa kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam đã làm việc với một số công ty Thổ Nhĩ Kỳ nhằm tìm hiểu các sản phẩm phục vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Với sự phát triển mạnh mẽ của Thổ Nhĩ Kỳ trong lĩnh vực này, Bộ Công an Việt Nam mong muốn ngài Reha Denamek tiếp tục phát huy vai trò cầu nối.
Giới thiệu Bộ Công an Việt Nam, các doanh nghiệp hàng đầu Thổ Nhĩ Kỳ trong lĩnh vực công nghiệp an ninh, quốc phòng và thúc đẩy chuyển giao công nghệ.
Sản xuất các vũ khí, công cụ hỗ trợ và phương tiện phục vụ công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 của Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã dành thời gian tiếp.
Ông Reha Denamek cho biết, quan hệ song phương Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư đã đạt được những thành tựu lớn.
Nhiều tập đoàn công ty lớn của Thổ Nhĩ Kỳ đã và đang đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Chúc mối quan hệ giữa hai nước Thổ Nhĩ Kỳ và Việt Nam nói chung, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Thổ Nhĩ Kỳ nói riêng sẽ ngày càng phát triển tốt đẹp.

Xong bắt đầu đi đào tạo thì nó sẽ lãng phí. Trong năm 2022 và 2023, một bước đi được coi là táo bạo của lực lượng kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh khi triển khai thêm các lĩnh vực giám định mới là giám định mô bệnh học, giám định cháy nổ và 5 chuyên ngành hẹp của hóa pháp lý, trong bối cảnh còn thiếu về số lượng giám định viên cũng như cán bộ chuyên môn cao.
Tuy nhiên, với quyết tâm mạnh mẽ, việc triển khai giám định kỹ thuật số điện tử đã mang lại kết quả tích cực.
Giúp lực lượng điều tra rút ngắn thời gian trưng cầu.
Giám định, nhanh chóng củng cố chứng cứ, chứng minh tội phạm để xử lý theo quy định pháp luật.
Phải nói là lực lượng khoa học hình sự đóng góp một cái vai trò rất lớn trong cái quá trình phá án của chúng tôi.
Có những cái vụ án, vụ việc mà nhờ khoa học kỹ thuật hình sự mà để chúng tôi là những cái manh mối.
Có những vụ đấy là những manh mối duy nhất và cái chứng cứ duy nhất để chứng minh tội phạm.
Để giúp chúng tôi giải quyết những vụ án được nhanh chóng và chính xác hơn.
Từ khi thực hiện lĩnh vực giám định mới đến nay.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện hơn 120 vụ.
Với gần 2.000 yêu cầu giám định khí N2O, giám định dấu vết sơn, nhựa, cao su.
Và giám định độc chất, giám định hơn 70 vụ với gần 3.000 yêu cầu giám định kỹ thuật số và điện tử.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng kỹ thuật hình sự Quảng Ninh đã gần như hoàn thành.
Tất cả các phần việc theo phân cấp của bộ và chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Theo tinh thần nghị quyết số 12.
Được Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đánh giá là chủ động, tổ chức được nhiều công trình phần việc.
Đẩy nhanh tiến độ hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự, hoàn thành lộ trình này sớm hơn.
So với công an các tỉnh thành trong cả nước.
Điều này cho thấy sự quyết tâm, tính chủ động của cấp ủy Đảng khi chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết.
Trong bối cảnh đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Việc tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng được xác định là yếu tố quan trọng nhất.
Ở tổ chức đảng của lực lượng kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Cấp ủy lãnh đạo đơn vị luôn nêu cao tinh thần gương mẫu, đi đầu, dám đương đầu với khó khăn.
Nhiều phần việc trong công tác phải quyết định sớm, cấp ủy lãnh đạo đơn vị họp bàn ngay để đưa ra giải pháp thực hiện.
Những đợt cao điểm, lãnh đạo đơn vị tham gia thực hiện nhiệm vụ cùng cán bộ chiến sĩ.
Phải thực hiện đúng nguyên tắc xây dựng Đảng, tập trung dân chủ.
Phê bình và tự phê bình mang tính xây dựng và tham gia góp ý chân thành và phải có ý chí tiến thủ.
Khó ở đâu thì hỏi đấy, chúng ta phải cầu thị. Thì.
Tôi nghĩ rằng là cái công tác chính trị tư tưởng là một nhiệm vụ cực kỳ quan trọng.
Thay đổi được cái tư tưởng, nhận thức và mọi người vui vẻ nhận diện và đồng hành.
Mọi người đều phải cố gắng, mà để thực hiện cố gắng được thì phải gương mẫu từ cấp ủy lãnh đạo.
Và người đứng đầu phải gương mẫu, phải đi trước, phải làm cho anh em nó học tập, nó noi theo.
Cái mà thổi vào cái tư tưởng cho anh em là cái danh dự, cái hai là cái cơ hội.
Cái thứ ba là phải có ý thức tự lực tự cường, tự phải khẳng định mình, tự phải hiện đại mình trước.
Thì phương tiện thiết bị và những người xung quanh hỗ trợ mình.
Thông qua các buổi sinh hoạt tri bộ định kỳ, đột xuất, mở rộng và sinh hoạt chuyên đề hàng quý.
Họp giao ban, đơn vị thường.
Tổ chức cho cán bộ chiến sĩ nghiên cứu, học tập, quán triệt đầy đủ các chủ trương, đường lối, quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Phân tích đánh giá tình hình an ninh trật tự, khó khăn, thách thức đặt ra cho công tác của lực lượng kỹ thuật hình sự để chủ động.
Ngoài ra, đơn vị tăng cường nắm bắt tư tưởng đảng viên, các tổ chức đảng đánh giá kết quả công tác của từng cán bộ đảng viên.
Để giao nhiệm vụ cho phù hợp với năng lực sở trường, đồng thời cũng vào cuộc cùng cán bộ đảng viên trẻ.
Giải quyết những nhiệm vụ khó khăn, phức tạp.
Bản thân chúng tôi là chiến sĩ trẻ thì ngoài sự nỗ lực không ngừng của bản thân thì phải thực ra thì còn phải nắm bắt với công nghệ.
Và để theo kịp với xu hướng thời đại.
Vì thế là trong quá trình thực hiện thì chúng tôi sẽ không quản ngày đêm vất vả để nghiên cứu tài liệu.
Và tự mày mò về để đáp ứng tốt nhất yêu cầu công tác.
Với quyết tâm của bản thân những chiến sĩ trẻ.
Chúng tôi thì sẽ phải là như một giải bài toán, phải làm sao để tìm ra đáp số.
Nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình là phải luôn luôn học hỏi.
Luôn luôn tìm tòi, luôn luôn trau dồi kiến thức về chuyên môn cũng như kiến thức về xã hội của mình.
Để thì mình không đi sau đối tượng, không đi sau tội phạm.
Thứ hai là với những phương tiện đã được trang bị hiện tại tại đơn vị.
Thì chúng tôi cũng tìm tòi và cũng phải khai thác hết các tính năng tác dụng của phương tiện.
Để làm sao mà các cái tính năng tác dụng của phương tiện đấy phát huy hết cái khả năng và cái chức năng của phương tiện.
Phục vụ tốt nhất cho công tác giám định hiện tại.
Sau hơn một năm thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Lực lượng kỹ thuật hình sự ở công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã cơ bản hoàn thành tất cả các nhiệm vụ, phần việc theo đúng lộ trình hiện đại hóa đã phê duyệt.
Lực lượng kỹ thuật hình sự ở cấp huyện cũng không ngừng được tăng cường.
Kết quả này đã góp phần.
Vào thành tích chung của Công an tỉnh Quảng Ninh trong thực hiện nghị quyết 12.
Và góp phần vào lộ trình của Bộ Công an trong việc hiện đại hóa lực lượng kỹ thuật hình sự trên toàn quốc.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn thanh niên và hội phụ nữ của 10 đơn vị cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Với chủ đề Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Ngày hội hiến máu tình nguyện đầu năm 2024 đã được đông đảo cán bộ, chiến sĩ quan tâm hưởng ứng.
Trong buổi hiến máu, chương trình đã tiếp nhận gần 300 đơn vị máu.
Nguồn máu quý giá đó đã góp phần không nhỏ trong việc cứu chữa, điều trị bệnh tại các cơ sở y tế.
Nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đồng thời cùng với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Bộ Công an thực hiện tốt công tác hiến máu cứu người.
Thời gian tới, các đơn vị thuộc Bộ Công an sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Kêu gọi cán bộ chiến sĩ trong toàn đơn vị tích cực tham gia hưởng ứng hiến máu tình nguyện.
Để lan tỏa yêu thương, tinh thần trách nhiệm với cộng đồng.
Từ đó xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thưa quý vị, không màng hiểm nguy sẵn sàng lao vào dòng nước xiết đang chảy vào cống hộp.
Đại úy Lê Hoàng Hà Nam, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên.
Đã cứu sống thành công một người dân không may bị đuối nước trong gang tấc.
Nạn nhân được cứu sống là anh Phạm Minh Hải, 42 tuổi, trú tại tổ dân phố 1, phường Him Lam, thành phố Điện Biên Phủ.
4 giờ 30 phút ngày 28 tháng 2, tại khu vực Cống Hộp dọc bờ mương công trình Đại Thủy Nông Nậm Rốm.
Thuộc địa phận bản Nà Púng, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Đại úy Lê Hoàng Hà Nam, Phó đội trưởng Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên phát hiện dưới mương nước đang chảy xiết.
Có một chiếc nón nổi lập lờ và có tăm bong bóng sủi lên.
Nghi ngờ có người đuối nước, không hề do dự.
Bất chấp dòng nước lạnh và chảy xiết, Đại úy Nam đã lao xuống dòng nước lạnh, lặn ngụp, mò tìm.
Ngay khi phát hiện nạn nhân đã chìm xuống đáy kênh, anh Nam đã túm tay nạn nhân.
Và dùng sức của mình đưa nạn nhân lên bờ.
Lúc này, nạn nhân đã rơi vào tình trạng hôn mê, chân tay co cứng.
Bằng kỹ năng, kinh nghiệm của một người lính cứu nạn cứu hộ.
Đại úy Lê Hoàng Hà Nam cùng một người dân có mặt tại hiện trường.
Nhanh chóng thực hiện các biện pháp sơ cứu, thổi ngạt, day tim.
Sau một thời gian, anh Phạm Minh Hải đã có dấu hiệu thở và dần tỉnh táo. Đến đây thì thấy có một người đang lập lờ ở đây, đang lập lờ dưới mương. Sau đấy thì tôi đã nhảy xuống đưa.
Anh Phạm Minh Hải cho biết, khoảng 14 h ngày 28 tháng 2.
Khi đi đến địa phận thuộc bản Nà Púng, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Thì gặp cơn choáng, say sẩm mặt mày, không biết gì nữa.
Đến khi tỉnh dậy thì thấy nhiều người xung quanh quần áo ướt sũng.
Nghe mọi người kể, anh Hải mới biết mình vừa được một cán bộ công an cứu sống từ tay tử thần.